Trước khi bị bắt do bắt giữ người trái pháp luật thì Nguyễn Quốc Quân là kẻ sở hữu nhiều tiền án.
Và có những hoạt động liên quan đến tín dụng đen cộm cán ở địa phương.
Ngày 16 tháng 5 năm 2024, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố bị can Nguyễn Quốc Quân, còn gọi là Quân Idol, sinh năm 1991.
Trú khối 1 thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng bị truy tố có ba đàn em của Quân là Lê Văn Sơn sinh năm 1990, Phạm Công Định sinh năm 1998.
Lê Duy Thịnh, sinh năm 1997, cùng chú tại huyện Cam Lộ, Quảng Trị về cùng tội danh trên.
Theo hồ sơ vụ án, đối tượng Nguyễn Quốc Quân sử dụng mạng xã hội Zalo, nhắn tin với nhiều ám hiệu.
Rồi thu hồi tin nhắn để điều hành việc vận chuyển ma túy.
Đầu giờ chiều 12 tháng 2 năm 2023, Quân nhắn tin qua Zalo với Sơn có nội dung.
Tối hôm nay hoặc tối ngày mai thì có hàng về.
Không tầm 10 cục.
Qua ám hiệu Sơn hiểu hàng là ma túy.
Mười cục tương ứng với 10 kg ma túy.
Sơn gọi điện thoại cho Định và hỏi có 10 kg đi không?
Định hiểu nội dung là vận chuyển 10 kg ma túy vào tp hcm nên rủ thêm Thịnh cùng đi.
Sau đó Thịnh đi mua một chiếc điện thoại mới, một sim giác và một vali để đựng ma túy.
Đến tối ngày 12 tháng 2 năm 2023, Định và Thịnh được một đối tượng khác gọi điện thoại.
Hẹn lên đầu màu, tức là đoạn quốc lộ 9 qua xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Lúc này cả hai dùng ô tô lên điểm hẹn và phát hiện một khối hộp hình chữ nhật.
Được cuốn băng keo đen bên ngoài, ở lề đường.
Cả hai biết ma túy nên dừng xe lấy lên ô tô rồi đưa về nhà Thịnh cất giấu.
Quân tiếp tục chỉ đạo chia số ma túy làm hai vali.
Vào lúc 14 h ngày 13 tháng 2 năm 2023, Định và Thịnh hẹn nhau dùng ô tô đưa ma túy vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi trên quốc lộ 1, đoạn đến địa phận huyện Hải Lăng, Quảng Trị.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên tuyến đường này ra hiệu lệnh dừng xe.
Lúc này nhóm đối tượng kể trên liền tăng tốc bỏ chạy rồi ném ma túy ra khỏi ô tô và ghi nhớ vị trí.
Tối cùng ngày, Sơn và Định đã dùng ô tô vào quốc lộ 1 để tìm lại ma túy nói trên.
Khoảng 21 giờ 45 phút, tại km 789 trên quốc lộ 1 qua xã Hải Chánh, Hải Lăng.
Cả hai dừng xe ô tô nhặt một chiếc túi màu xanh đen ở bãi cỏ ven đường chứa 7 cục ma túy thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Định chỉ vị trí giao nộp thêm vali còn lại chứa ba cục ma túy.
Cơ quan chức năng kết luận Quân, Sơn, Định, Thịnh vận chuyển hơn 10 kg ma túy loại ketamin.
Trong vụ án này, Quân là chủ mưu, thuê Sơn, Định và Thịnh thực hiện hành vi để lấy tiền công.
Liên quan Quân Idol, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị còn khởi tố bị can đối với đối tượng này.
Về nhiều tội danh khác nhau bao gồm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, đe dọa giết người.
Trước đó, trong thời gian dài, Quân Idol nổi lên với nhiều hoạt động làm ăn có dấu hiệu bất minh.
Đặc biệt đối tượng này thường lên mạng xã hội đăng tải nhiều hình ảnh đe dọa.
Chửi bới người khác do chính y tổ chức khiến dư luận bất bình.
Ngày 25 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Quân để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cũng tại thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Còn tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với các đồng phạm của đối tượng này.
Bao gồm Nguyễn Phi Cường sinh năm 1990, chú thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, Hướng Hóa.
Hoàng Thái Mạnh sinh năm 1992, cùng chú khối 1 Khe Sanh.
Đồng thời, thi hành lệnh khám xét khẩn cấp phương tiện và chỗ ở đối với các đối tượng này.
Qua đó thu giữ được nhiều đồ vật, tài liệu có dấu hiệu liên quan đến nhiều tội danh khác nhau.
Đến ngày tám tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam bị can Nguyễn Quốc Dân và đồng bọn về tội danh kể trên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị xác định được nhiều bằng chứng.
Về sự liên quan của Nguyễn Quốc Quân đối với việc vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra đã điều tra làm rõ vai trò của Nguyễn Quốc Quân.
Trong chỉ đạo điều hành các đồng phạm khác thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với khối lượng 10 kg ma túy loại ketamin vào ngày 13 tháng 2 năm 2023 tại xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng kể trên.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Đã tiếp tục tiến hành khởi tố bị can đối với Nguyễn Quốc Quân và 5 đồng phạm liên quan đến các tội danh.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, đe dọa giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Quốc Quân.
Hay còn được gọi với biệt danh Quân Idol, sinh năm 1991, trú khối 1 thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Cùng với Quân, cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Phi Cường, sinh năm 1990, trú thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa.
Và Hoàng Thái Mạnh sinh năm 1992, chú khối 1, thị trấn Khe Sanh để điều tra hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị nhận được đơn tố giác về tội phạm liên quan đến hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Do Quân, Cường và Mạnh thực hiện vào ngày 17 tháng 8 năm 2023 tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Quá trình giải quyết nguồn tin về tội phạm trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được.
Xét thấy cần áp dụng biện pháp khẩn cấp để kiểm tra, xác minh theo quy định của pháp luật.
Ngày 25 tháng 8 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị thực hiện giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Với Nguyễn Quốc Quân, Nguyễn Phi Cường và Hoàng Thái Mạnh.
Quá trình khám xét, công an đã thu giữ được nhiều đồ vật, tài liệu có dấu hiệu liên quan đến nhiều tội danh khác của các đối tượng.
Thời gian gần đây, Nguyễn Quốc Quân bỗng dưng nổi tiếng nhờ sự giàu có với hàng loạt tài sản như là xe sang.
Nhiều nhà đất, khách sạn, các tiệm cầm đồ, sân bóng nhân tạo, nhà hàng, quán bia.
Đặc biệt là với cách ăn chơi xa xỉ cộng với việc đăng các video đòi nợ, chửi bới, thách thức người vay tiền.
Và lực lượng chức năng khiến cái tên Quân Idol ngày càng nổi.
Khi hỏi những thanh niên trong thị trấn về Quân Idol, không ai là không biết đến.
Bởi gần đây, Quân bỗng dưng nổi tiếng và được nhiều người biết đến như là trùm giang hồ miền Tây Quảng Trị.
Tại một quán cà phê ở thị trấn Khe Sanh, chúng tôi tình cờ nghe được một nhóm thanh niên xăm trổ, dạng có số có má nói chuyện về Quân Idol.
Theo nhóm thanh niên này, Quân hiện đang nổi tiếng cho vay tiền nóng và cầm đồ với số tiền cho vay có lần lên đến cả nhiều tỷ đồng.
Nhóm thanh niên này còn bàn tán không hiểu từ đâu Quân lại có tài sản khủng như vậy.
Trong khi đó bố mẹ Quân làm rẫy, hoàn cảnh bình thường nên không phải là có của ăn của để cho con cái.
Cũng theo đám thanh niên này, ở phố núi Hướng Hóa, nếu chỉ cần ai làm mất lòng, không vừa ý, trái lại ý quân.
Hay vay mượn tiền chậm trả thì Quân sẵn sàng cho đàn em xử ngay.
Đồng thời Quân đe dọa nếu ai báo công an thì Quân sẽ cho đàn em bên kia Lào qua xử mà không để lại dấu vết.
Nhiều người dân ở địa phương rất bức xúc trước thái độ xem thường pháp luật, ngang tàng của Quân nhưng lo sợ bị giết nên không ai dám lên tiếng.
Trước những thông tin từ dư luận, chúng tôi đã liên hệ với công an thị trấn Khe Sanh để tìm hiểu thêm về thân nhân của đối tượng này.
Tại đây, quá khứ bất hảo của Quân Idol dần dần được hé lộ mà ít người biết được.
Khoảng 10 năm về trước, khi mới 16 tuổi, đang học cấp 3.
Nhưng Quân đã có nghề trộm cắp.
Với lần trộm cắp nghiêm trọng đầu đời đó, dù mới 16 tuổi, Quân đã bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa tuyên phạt 6 tháng tù.
Sau lần vấp ngã đó, ông Nguyễn Quốc N làm nghề dãy, bố của Quân hy vọng rằng sau khi ra tù con sẽ cố gắng cải tạo tốt để trở thành công dân tốt.
Nào ngờ chỉ vài tháng sau, Quân lại gây ra một vụ trộm tay chơi khác tại địa bàn Hướng Hóa.
Tháng 10 năm 2010, Quân tiếp tục bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa xử phạt 12 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Đến tháng 2 năm 2011, chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Sau khi ra tù, dù còn trẻ nhưng Quân vẫn không chịu tu trí, lo lao động mà lại ăn chơi lêu lỏng, sống buông thả và chờ cơ hội để ra tay trộm cắp.
Năm 2012, Quân tiếp tục đột nhập vào một nhà dân ở huyện Hướng Hóa.
Vào tháng 1 năm 2013 bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa tuyên phạt 3 tháng 22 ngày về tội trộm cắp tài sản.
Lần ra trại này, Quân cũng hứa với người thân là sẽ cố gắng làm người tử tế, kiếm công ăn việc làm, nhưng rồi vẫn ngựa quen đường cũ khi năm 2014.
Quân lại một lần gây ra vụ trộm tài sản với giá trị lớn của một nhà dân tại huyện Hướng Hóa.
Tháng 4 năm 2015, Quân bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa xử phạt 24 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản và thi hành án.
Tại trại giam Nghĩa An thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Bộ Công an đóng trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Đến đầu năm 2017, Quân chấp hành xong án phạt tù và trở về địa phương.
Theo nhận định của một điều tra viên từng đấu tranh vụ án trộm cắp tài sản do đối tượng Nguyễn Quốc Quân thực hiện.
Đây là đối tượng lì lợm, ngoan cố, rất manh động. Là đối tượng từng vào tù ra tội nên khi làm việc với cơ quan công an, Quân tìm mọi cách để đối phó, khai báo vòng vo.
Công an thị trấn Khe Sanh cho biết qua nắm tình hình quản lý người ra tù tại địa bàn, công an thị trấn phát hiện khoảng cuối năm 2019, tài sản kinh tế của Nguyễn Quốc Quân có nhiều biểu hiện bất minh.
Cùng với đó, thời gian hành vi của đối tượng cũng có nhiều dấu hiệu nghi vấn. Sau khi có thông tin, dư luận về việc Quân cho vay nóng và cầm đồ có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật trên địa bàn, công an thị trấn Khe Sanh phối hợp với công an huyện tiếp cận người dân, nắm thông tin thì nhiều người dân không dám lên tiếng phản ánh.
Bởi họ cho rằng Quân là đối tượng giang hồ, nếu đứng ra tố giác lo sợ Quân và đàn em đe dọa đánh đập. Từ đó, lực lượng công an tập trung theo dõi đối tượng.
Trong khi đó tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, trong một lần công an kiểm tra cơ sở hoạt động do Quân làm chủ thì đối tượng đã quay clip đưa lên mạng xã hội.
Rồi dùng những lời lẽ thách thức lực lượng chức năng. Điều đáng nói, hơn nửa năm trở lại đây, trên mạng xã hội Facebook cá nhân Nguyễn Quân Lão Phật Gia.
Quân Idol thường đăng tải các video cùng với nhiều đối tượng khác đi đòi nợ, chửi bới thoá mạ, xúc phạm người khác, thách thức to tiếng với cả lực lượng chức năng đến xử lý vụ việc.
Qua các video cũng có thể thấy sự ngạo mạn, coi thường pháp luật, coi thường người khác của Quân Idol và đồng bọn.
Dưới tay Quân có hàng chục đàn em có số má, có tiền án tiền sự.
Quân mở.
Đồng loạt nhiều tiệm cầm đồ, các sân bóng nhân tạo, bia và giao cho đàn em quản lý.
Quân còn xây khách sạn sang trọng lấy tên Idol.
Trên trang Facebook cá nhân của Quân, nhiều người gọi Quân bằng sếp hay chủ tịch.
Quân Idol và vợ sở hữu hai chiếc xe hạng sang Mercedes và hiệu Porsche mang biển số 74A19999 và 74A.
Việc không có nghề nghiệp ổn định nhưng giàu lên nhanh chóng, có tài sản kếch xù, ăn chơi xa hoa cũng là sự bất minh về tài sản của Quân Idol.
Theo thông tin thu thập.
Đã có không ít người sau khi vay mượn tiền của Quân mà chậm trả đã bị Quân và đàn em đe dọa, khống chế, uy hiếp, khiến họ và người thân rơi vào hoảng loạn, lo sợ.
Điều đáng nói, những người trước khi được Quân cho vay tiền đều được thẩm định rất kỹ về tài sản hoặc phải là người có địa vị, uy tín trong xã hội.
Một trong số nạn nhân của Quân Idol chia sẻ do quá cần tiền để lo việc gia đình.
Người này đến Quân để vay nóng số tiền lớn.
Dù đến hạn trả nợ nhưng do chưa bán được đất nên người này tiếp tục khất nợ.
Và sẽ trả lãi vay theo yêu cầu của Quân đưa ra.
Tuy nhiên do thị trường bất động sản ế ẩm, đất đai đóng băng nên người này xin Quân cho gia hạn nợ.
Thế nhưng Quân không đồng ý và đã trực tiếp cùng đàn em tìm đến nhà con nợ để đe dọa, khống chế rồi quay clip tung lên mạng.
Nhằm bôi nhọ danh dự, buộc con nợ phải xoay sở để trả.
Chưa dừng lại ở đó, người vay tiền của Quân hoảng loạn khi phát hiện ảnh của mình được đăng kèm với thông báo cáo phó.
Sự việc này không chỉ gây cho bản thân con nợ hoang mang, lo sợ mà người thân.
Nhất là con cái đang độ tuổi đến trường bị ảnh hưởng rất nặng nề.
Một trong số nạn nhân của Quân và đồng bọn là NTKX trú tại tỉnh Quảng Trị.
X công tác tại một cơ quan nhà nước và cũng có chồng làm lãnh đạo tại một cơ quan nhà nước.
Có vay mượn tiền của Quân nhưng chậm trả nên Quân đã nhiều lần đe dọa qua điện thoại.
Đồng thời đưa đàn em đến tận nhà để đòi xử, uy hiếp, khống chế bôi nhọ.
Chưa dừng lại ở đó, Quân đã phát đi một bảng cáo phó kèm ảnh của người vay tiền với nội dung.
Ban tang lễ và gia đình vô cùng thương tiếc báo tin bà NTKX sinh năm 1989.
Trú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã từ trần vào lúc 10 h 12 phút ngày 27 tháng 6.
Với lý do nợ tiền không trả nên xe tông chết.
Quá trình khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ được nhiều đồ vật.
Tài liệu có dấu hiệu liên quan đến nhiều tội danh khác nhau.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.